hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Đất bắt đầu, song nguồn điện hầu như đã được khôi phục vào lúc 10 giờ 30 phút theo giờ địa phương, công ty điện Đài Loan thông báo.
Trung tâm địa chấn thuộc cơ quan quản lý thời tiết Đài Bắc cho biết.
Trận động đất nói trên là cơn địa chấn mạnh nhất tại Đài Loan trong 25 năm qua.
Trận động đất mới này đã khiến hàng chục tòa nhà tại Đài Loan hư hại.
Theo những hình ảnh phát sóng trên truyền hình, một số tòa nhà đổ nghiêng rất nguy hiểm.
Tại huyện miền núi Hoa Liên, nơi gần tâm chấn động đất.
Các hình ảnh video cho thấy lực lượng cứu hộ sử dụng thang để đưa những người bị kẹt qua cửa sổ.
Trong khi lở đất lớn lại xảy ra tại nhiều nơi.
Các cơn dư chấn đã khiến hệ thống tàu điện ngầm ở một số địa phương phải tạm thời đóng cửa.
Mặc dù hầu hết các tuyến đã hoạt động trở lại.
Trận động đất cũng gây ra lở đất diện rộng, khiến hàng chục người bị cô lập.
Trong số đó, nhiều người đang mắc kẹt trong các đường hầm xuyên núi.
Theo công ty điện lực Taipower, phần lớn mạng lưới điện đã được khôi phục sau trận động đất.
Do hai nhà máy điện hạt nhân trên đảo không bị ảnh hưởng.
Nhà điều hành đường sắt cao tốc của Đài Loan cho biết.
Không có thiệt hại về người và vật chất trên các chuyến tàu của công ty.
Mặc dù các dịch vụ sẽ bị trì hoãn do cần kiểm tra để đảm bảo an toàn.
Nhà chức trách Đài Loan xếp hạng trận động đất này thuộc cấp 6.
Cấp độ cao thứ hai trên thang đo từ 1 đến 7.
Tòa nhà thương mại Đài Bắc 101 nổi tiếng tại Đài Bắc đã thắp sáng suốt đêm mùng 3 tháng 4.
Để tưởng nhớ các nạn nhân của trận động đất này.
Theo hãng tin Tân Hoa Xã, chính quyền Trung ương Trung Quốc đang theo dõi sát sao tình hình tại Đài Loan.
và sẵn sàng cứu trợ thiên tai.
Sáng ngày 6 tháng 2 năm 2016, một trận động đất mạnh 6,4 độ xảy ra tại thành phố Đài Nam, Đài Loan, khiến hàng nghìn người dân không còn nhà.
Để ăn Tết âm lịch.
Theo Tân Hoa Xã, ít nhất 7 người đã thiệt mạng, hàng trăm người bị thương.
và nhiều tòa nhà bị hư hại trong trận động đất mạnh 6,4 độ Richter xảy ra.
Công tác cứu hộ được triển khai gấp với sự tham gia của khoảng 400 binh lính.
Nguồn tin y tế tại chỗ cho biết tổng cộng 318 người phải nhập viện.
Trong số người thiệt mạng có một trẻ sơ sinh 10 ngày tuổi.
Tại thành phố Đài Nam, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của động đất.
Tám tòa nhà đổ sập hoàn toàn và 5 ngôi nhà bị sập một phần.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã gửi lời chia buồn.
Tới gia đình nạn nhân trong thảm họa.
Hội Chữ thập đỏ Trung Quốc đại lục đã ủng hộ 2 triệu nhân dân tệ.
Khoảng 304.268 đô la Mỹ vào quỹ cứu trợ thiên tai cho Đài Loan.
Tính đến 10 giờ 40 phút sáng theo giờ địa phương, lực lượng cứu hộ đã sơ tán được 225 người.
Khỏi khu vực động đất, trong đó có 58 người được chuyển đến bệnh viện.
Trước đó, 221 người được giải cứu khỏi tòa nhà 17 tầng.
Bị sụp đổ do động đất ở thành phố Đài Nam.
Điều tra ban đầu cho thấy có 256 người sinh sống trong tòa nhà trên.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những người mất tích.
Người phát ngôn của Văn phòng các vấn đề về Đài Loan thuộc Quốc vụ Viện Trung Quốc.
Mã Hiểu Quang cho biết, Hiệp hội quan hệ hai bờ eo biển Đài Loan, ARAS.
Đã liên lạc với Quỹ giao lưu hai bờ eo biển SEF và đề nghị hỗ trợ cứu hộ nếu cần thiết.
Ông Mã Hiểu Quang cũng gửi lời chia buồn đến các gia đình nạn nhân.
Trong khi đó, Hội Chữ thập đỏ tại Trung Quốc đại lục đã hỗ trợ Đài Loan 2 triệu nhân dân tệ.
Tương đương 304.268 usd.
Trước đó cùng ngày, Trung tâm mạng lưới theo dõi động đất Trung Quốc cho biết.
Trận động đất xảy ra vào lúc 3 giờ 57 phút theo giờ địa phương.
Với tâm chấn ở độ sâu khoảng 15 km và có tọa độ là 22,94 độ vĩ Bắc và 120,54 độ kinh đông.
Cách thành phố Cao Hùng của Đài Loan chỉ 39 km.
Trung tâm trên thậm chí cho rằng.
Trận động đất này có cường độ lên tới 6,7 độ Richter.
Theo thống kê cuối cùng của giới chức địa phương.
Trận động đất này đã khiến 117 người thiệt mạng và 551 người bị thương.
Trong đó, trung cư cao 17 tầng ở Đài Nam bị đổ sập trong trận động đất 6,4 độ là nơi thương vong nhiều nhất.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ USGS cho biết.
Chấn tâm của trận động đất nằm cách thành phố Đài Nam 48 km về phía đông nam. Trận động đất năm 1999. Lúc
trận động đất năm một nghìn chín trăm chín mươi chín

Hòn đảo Đài Loan rung chuyển bởi một trận động đất mạnh 7,6 độ.
Chấn tâm của trận động đất này nằm ở huyện Nam Đầu, miền trung Đài Loan.
Trận động đất ở Đài Loan đã khiến hơn 2.400 người thiệt mạng.
Làm hơn 11.000 người bị thương, phá hủy hoặc làm hư hại hàng nghìn tòa nhà.
Khiến khoảng 100.000 người bị mất nhà cửa.
Một số tòa nhà cao tầng ở thành phố Đài Bắc.
Nằm cách chấn tâm vụ động đất gần 145 km về phía bắc cũng bị xô đổ.
Đặc biệt trận động đất này đã làm lộ ra nhược điểm của những công trình kém chất lượng.
Được xây dựng trong thời kỳ bùng nổ xây dựng ở Đài Loan vào những năm 1900.
Chính những tòa nhà kém chất lượng trên là nguyên nhân khiến hơn 2.000 người.
Bị vùi lấp trong đống đổ nát sau trận động đất.
Trong khi đó, nhiều người dân dựng lều tạm trên các cánh đồng và công viên.
Vì lo sợ những cơn dư chấn còn tiếp diễn, khiến các tòa nhà có thể bị đổ sập.
Trận động đất này đã gây ra thiệt hại kinh tế hàng tỷ đô la Mỹ.
Trận động đất mạnh 7,4 độ hồi năm 1935 đã khiến hơn 3.200 người thiệt mạng, hơn 12.
Người bị thương, phá hủy và làm hư hại gần 54.000 ngôi nhà.
Ngoài ra, mạng lưới cơ sở hạ tầng giao thông, đường dây thông tin liên lạc cũng bị tổn hại nặng nề.
Đây là một trong ba trận động đất kinh hoàng nhất trong lịch sử Đài Loan.
Chấn tâm của trận động đất này nằm ở tỉnh Shinchiku.
Nay là xã Tam Nghĩa, huyện Miêu Lật, phía tây nam Đài Loan.
Người dân trên khắp đảo Đài Loan đều cảm nhận được trận động đất.
Trừ khu vực Hằng Xuân ở mũi phía nam của Đài Loan.
Thậm chí người dân ở hai thành phố Phúc Châu, Hạ Môn Trung Quốc.
Cũng cảm nhận được sự rung lắc từ trận động đất này.
Đài Loan siết quy định xây dựng chống động đất.
Đài Loan là một trong những nơi có quy định xây dựng chống chọi động đất nghiêm ngặt nhất thế giới.
Khi đã trải qua nhiều thảm họa kinh hoàng.
Trận động đất mạnh 7,4 độ vào sáng ngày 3 tháng 4 làm rung chuyển hầu hết hòn đảo Đài Loan.
Tuy nhiên, chủ yếu chỉ các tòa nhà ở thành phố Hoa Liên.
Nằm gần tâm chấn ngoài khơi phía đông hòn đảo, bị hư hại.
Hình ảnh hiện trường cho thấy những tòa nhà không đổ sụp hoàn toàn.
Mà lún sập một phần và ngả nghiêng.
Còn kết cấu phía trên vẫn trụ vững dù đây là trận động đất mạnh nhất 25 năm qua.
Giới chức hòn đảo đã siết chặt các quy định xây dựng để sống chung với động đất.
Trong những thập kỷ qua, đặc biệt sau nhiều bài học xương máu vì mất cảnh giác với thiên tai.
Trận động đất Jiji mạnh 7,7 độ vào ngày 21 tháng 9.
Năm 1999 đã cướp đi sinh mạng của 2.400 người.
Khiến 100.000 người bị thương và hàng nghìn tòa nhà bị phá hủy.
Kể từ đó, giới chức hòn đảo đã siết chặt nghiêm ngặt các quy định về xây dựng.
Buộc mọi công trình kiến trúc phải được thiết kế theo kỹ thuật chống động đất.
Điển hình chính là công trình tháp Đài Bắc 101 ở thủ phủ hòn đảo.
Nổi tiếng với con quay hồi chuyển ở những tầng cao nhất của tòa nhà.
Nhằm giảm nguy cơ sụp đổ khi động đất xảy ra.
Công trình được khởi công xây dựng vào năm 1999.
và hoàn thành vào năm 2004, cao 508 m với 101 tầng.
Tòa nhà được thiết kế với 16 trục thép làm xương sống.
Bao quanh bởi 8 cột chịu lực vành đai bằng bê tông cốt thép được xây đến tầng.
Mỗi 8 tầng lầu, tòa nhà lại có một hệ thống khung thép nối giữa xương sống và các cột trụ.
Con quay hồi chuyển chống rung được đặt trong khu vực từ tầng 87 đến tầng 92.
Nặng 660 tấn và đường kính 5,4 mét.
Trong trường hợp động đất hoặc bão ập đến.
Công cụ này sẽ giữ cân bằng cho toàn bộ kết cấu.
Độ bền bỉ của tháp Đài Bắc 101 đã được kiểm chứng qua những vụ động đất vào năm 2004, 2022.
Và mới đây nhất là vụ động đất ngày 3 tháng 4.
Sau vụ động đất năm 1999, Đài Loan ngay sau đó phát động chương trình kiểm tra.
Và cải thiện khả năng chống động đất cho công trình xây dựng trên toàn đảo.
Với gói ngân sách 735 triệu đô la Mỹ trong 6 năm.
Giai đoạn 1 ưu tiên kiểm tra các tòa nhà trên 9 tầng.
Và giai đoạn 2 là những tòa nhà từ 6 đến 9.
Giới chức Đài Loan khuyến nghị tòa nhà mới xây phải sử dụng thiết kế giàn thép.
Thay vì chỉ có trụ bê tông cốt thép và phụ thuộc nhiều vào kết cấu nền đất.
Họ cũng yêu cầu đơn vị xây dựng và thiết kế quan tâm nhiều hơn.
Đến mức độ an toàn của các tầng thấp trong tòa nhà.
Và giảm rủi ro sập dây chuyền khi các tầng thấp bị hư hại.
Tháng 10 năm 2022, Cơ quan Nội vụ Đài Loan tiếp tục điều chỉnh quy định.
Và hướng dẫn thiết kế xây dựng chống chọi động đất trên hòn đảo.
Họ đẩy mạnh kiểm tra các công trình có dấu hiệu cơi nới.
Hoặc xây thêm gác tạm sai thiết kế ban đầu.
Với những tòa nhà thuộc diện rủi ro động đất và đang chờ quy hoạch trùng tu hoặc phá rỡ.
Chủ sở hữu buộc phải xây thêm cấu trúc chịu lực để tăng an toàn.
Động đất hay những thảm họa thiên nhiên đều để lại rất nhiều hậu quả nặng nề.
Cách đối phó tốt nhất với những thảm họa này là sự chuẩn bị.
Ứng phó từ sớm trước khi chúng xảy ra.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.